Gần đây, tình trạng sạt lở đất ven bờ sông Lam, đoạn qua thôn Lam Bồng, xã Bồng Khê, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An thường xuyên diễn ra phức tạp.
Nhằm hạn chế tình trạng trên, bảo vệ đất sản xuất và cuộc sống của người dân, huyện Con Cuông đã triển khai xây dựng kè chống sạt lở với tổng vốn đầu tư là 2 tỷ đồng.
Theo thiết kế, thân kè được lát khan bằng đá hộc dày 30 cm, dưới là lớp đá dăm lót dày 10 cm và lớp vải địa kỹ thuật.
Đỉnh chân kè rộng 2 m, kết cấu bằng đá hộc lát khan dày 50 cm, kết cấu chân kè bằng lăng thể đá, phía ngoài lăng thể đá đổ ra cố bằng các dọ đá.
Với tổng chiều dài gần 100 mét. Song song với đó, huyện Con Cuông cũng đang tiến hành gia cố hộ chân và lát mái kè chống sạt lở ven sông Lam đoạn qua bản Trà Nằn, xã Chi Khê với chiều dài 47 mét.
Việc triển khai kè chống sạt lở bờ sông Lam là cần thiết để bảo vệ các hộ dân sống ven sông Lam.
Góp phần bảo đảm an sinh xã hội, thúc đẩy sự phát triển kinh tế của người dân.